Tính đến đầu năm 2020, ngân sách thành phố Hà Nội đã bố trí gần 9.000 tỷ đồng.
Để thực hiện chương trình giảm nghèo, trong đó đã bố trí gần 5.000 tỷ đồng.
Để thực hiện chính sách cho người nghèo, đầu tư 1.050 tỷ đồng.
Hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng các xã dân tộc miền núi.
Thành phố cũng đã bố trí gần 5 tỷ đồng để thực hiện chính sách cho người nghèo, hộ nghèo.
Trong đó chi 683,1 tỷ đồng đóng bảo hiểm y tế cho người thuộc hộ nghèo.
Người thuộc hộ cận nghèo. 4.000 tỷ đồng chi trả trợ cấp xã hội hàng tháng.
Gần 98 tỷ đồng hỗ trợ tiền điện, trên 33 tỷ đồng miễn giảm học phí cho học sinh.
Có cha mẹ thuộc hộ nghèo, cận nghèo và nhiều nội dung khác.
Bên cạnh đó, qua rà soát, tính đến đầu năm 2020, thành phố đầu tư 1.050 tỷ đồng.
Hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng các xã dân tộc miền núi.
Tính đến nay, thành phố bố trí đủ nguồn lực để triển khai thực hiện các chính sách giảm nghèo.
Đã ban hành nhằm đáp ứng nhu cầu thực tế, bảo đảm hoàn thành mục tiêu của chương trình.